Đêm mùng 1 rạng sáng ngày mùng 2 tháng 5, lực lượng chức năng công an thành phố Hà Nội tiếp tục tăng cường ra quân.
Tuần tra xử lý nhiều vi phạm, đồng thời tạm giữ 15 đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Các tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai phương án cắm chốt công khai.
Kết hợp hóa trang tuần tra trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Đống Đa và Tây Hồ.
Kiểm tra kiểm soát xử lý các đối tượng điều khiển xe mô tô chạy tốc độ cao, lạng lách.
Đánh võng, nẹp bô, rú ga, gây dối mất trật tự công cộng.
Kết quả đã tạm giữ 8 xe, 15 đối tượng có hành vi vi phạm.
Bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh làm rõ.